Mặc dù địa phương đã có kế hoạch xả nước vào đồng, lấy phù sa vào cho đất nghỉ ngơi trong mùa nước nổi năm nay.
Nhưng chỉ có một số hộ dân ở ấp 3 xã Thường Phước 1, huyện Hồng Ngự, tỉnh Đồng Tháp vẫn mạo hiểm xuống giống lúa vụ ba vì cho rằng nước sẽ không lớn.
Và giờ đây, khi nước bất ngờ lên nhanh, cách làm phó mặc cho rủi may này đang chịu nhiều thiệt hại.
Phản ánh của phóng viên truyền hình nhân dân.
Đây là diện tích gần 10 ha lúa vụ ba của 9 hộ nông dân xuống giống tự phát trong khu đê bao có kế hoạch xả lũ ở xã Thường Phước 1, huyện Hồng Ngự.
Toàn bộ diện tích trong cánh đồng đê bao lửng này rộng 450 ha.
Sau khi thu hoạch lúa hè thu, đa số bà con nơi đây cho đất nghỉ ngơi chờ xả lũ.
Chỉ riêng những hộ này xuống giống nên đang phập phồng lo sợ.
Bị thấy mình là nước hàng năm nó không có gì.
thứ nhất cái gì
Thứ hai nữa là bà con đi làm lấy cái số vốn lại.
Mà mấy năm rồi mà không có cải cách lại chân rồi.
Tuy nhiên, theo nông dân, việc tự ý xuống giống có một phần lỗi từ phía hợp tác xã và chính quyền địa phương.
Khi không ra quyết định không xuống giống vụ ba ngay từ đầu năm.
Do vậy, sau khi thu hoạch lúa hẻ thu xong, 9 hộ nông dân này thấy thời gian đến mùa nước nổi còn dài.
Nên đã tự ý xuống giống không theo khuyến cáo.
Cái hợp tác xã thì nó ngay.
Thì mấy ổng đầu tiên mấy ổng nung nút ba vụ.
Nhưng mà cuối cùng là mới không cho là hai vụ.
Nhưng mà tại vì nếu hai vụ thì phải xạ trễ lại thì đâu có ai xạ được ba vụ.
Cái này là tự mà làm mình làm nung núc nó sai lầm.
Mơ mốt hai vụ là mấy ông phải ngưng lợi thời gian.
Rồi ông xạ hai vụ thì tự nhiên là đâu có ai thêm được vụ nào.
Theo Ủy ban nhân dân xã Thường Phước 1, nếu không sớm xả nước vào đồng.
Để cân bằng giữa bên ngoài với bên trong thì bờ bao sẽ bị vỡ.
Kinh phí khắc phục chắc chắn sẽ lớn, thậm chí ảnh hưởng đến đời sống của người dân tuyến dân cư.
Vì vậy, chính quyền đã quyết định thả nước vào đồng trong một vài ngày tới.
Như vậy, 10 hecta lúa tự ý xuống giống này chắc chắn sẽ bị mất trắng.
Vì hiện lúa chỉ mới 70 ngày tuổi, không thể nào kịp thu hoạch.
Sau cái sự cố cũng đáng tiếc này thì ủy ban xã thì cũng rốc tâm hơn.
Năm tới để có phương pháp để vận động người dân nên chấp hành chủ trương.
Không nên xuống giống đối với những vụ nhà nước không cho phép.
Để sau này tránh tình trạng mà thất thoát.
Lúa bị thiệt hại, Ủy ban nhân dân xã sẽ cho công chức khảo sát thiệt hại của các nông dân nói trên.
Và tìm nguồn hỗ trợ. Đây có thể nói là cách giải quyết hợp tình, hợp lý.
Dù rằng về nguyên tắc, bà con nông dân sẽ phải tự gánh chịu thiệt hại.
Một khi sản xuất tự phát, không theo hướng dẫn của địa phương.
Và hy vọng đây sẽ là bài học lớn để người trong cuộc rút kinh nghiệm.
Cho những vụ sản xuất năm sau được an toàn hơn.